Tối ngày 24 tháng 8, Liên hoan những bài ca đi cùng năm tháng, thành phố Cần Thơ lần thứ 8 năm 2016 đã bế mạc tại Trung tâm Văn hóa thành phố.
Liên hoan do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Thành đoàn, Sở Giáo dục và Đào tạo, Bộ Chỉ huy Quân sự, Đài Phát thanh Truyền hình thành phố Cần Thơ phối hợp tổ chức.
Liên hoan những bài ca đi cùng năm tháng thành phố Cần Thơ lần thứ 8 2016 đã thu hút gần 400 diễn viên tham gia với 90 tiết mục.
Ở các thể loại đơn ca, song ca, tam ca, tốp ca của 25 đơn vị. Đây là dịp để cán bộ viên chức, học sinh, sinh viên được giao lưu học hỏi.
Đồng thời góp phần thúc đẩy cho phong trào văn hóa văn nghệ của thành phố Cần Thơ ngày càng phát triển.
Sau 6 ngày diễn ra sôi nổi, với nhiều tiết mục được dàn dựng công phu, liên hoan những bài ca đi cùng năm tháng.
Thành phố Cần Thơ lần thứ 8 2016 chứng kiến sự vươn lên giành giải cao ở những đơn vị mới.
Giải nhất thuộc về các tiết mục Lá cờ Đảng ở thể loại tốp ca quận Ô Môn, Ngẫu hứng Lý Ngựa Ô ở thể loại tam ca của quận Bình Thủy.
Mời anh ghé thăm quê em ở thể loại song ca và Theo bước chân người ở thể loại đơn ca của quận Ninh Kiều.